Bộ Y tế vừa có văn bản gửi Sở Y tế các tỉnh, thành phố, Viện Vệ sinh Dịch tễ, Viện Pasteur, Cục Y tế, Bộ Công an, Cục Quân y, Tổng cục Hậu cần, Bộ Quốc phòng và Y tế ngành về việc tiêm vaccine phòng COVID-19 liều nhắc lại lần 2, mũi 4.
Bộ Y tế yêu cầu Sở Y tế các địa phương tham mưu Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh quyết định đối tượng tiêm phù hợp với tình hình thực tiễn và yêu cầu phòng chống dịch bệnh trên địa bàn.
Xây dựng kế hoạch và chuẩn bị các điều kiện cần thiết để triển khai tiêm mũi 4, căn cứ vào tiến độ cung ứng vaccine.
Sở Y tế các địa phương đề xuất nhu cầu vaccine tiêm mũi 4 gửi Viện Vệ sinh Dịch tễ, Viện Pasteur theo phân vùng quản lý trước ngày 25 tháng 5 năm 2021.
Bộ Y tế yêu cầu các viện vệ sinh dịch tễ, viện Pasteur tổng hợp gửi về Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương trước ngày 30 tháng 5 năm 2022 để tổng hợp và đề xuất số lượng vaccine. Đồng thời.
Bộ Y tế giao các viện, vệ sinh dịch tễ, viện Pasteur hướng dẫn, hỗ trợ chuyên môn kỹ thuật cho các địa phương trong việc tổ chức triển khai tiêm chủng.
Thưa quý vị khán giả, vào ngày 11 tháng 5 tại thành phố Hồ Chí Minh, hệ thống trung tâm tiêm chủng VNVC và tập đoàn dược phẩm GlaxoSmithKline đã ký kết biên bản ghi nhớ hợp tác chiến lược toàn diện và lâu dài về cung ứng vaccine.
Và đây là sự kiện đặc biệt quan trọng có ý nghĩa nâng tầm quan hệ.
Hợp tác tốt đẹp giữa VNVC và GlaxoSmithKline mở ra cơ hội để VNVC đưa Việt Nam có thêm nhiều loại vaccine mới, vaccine khan hiếm với số lượng lớn để có thể tiêm chủng cho người dân.
Bền chặt này chính là yếu tố quan trọng góp phần đảm bảo ổn định nguồn vaccine.
Cho trẻ em và người lớn tại Việt Nam trong những năm qua.
Đặc biệt là ở các loại vaccine quan trọng như là Infarix Hexa, vaccine phế cầu Synflorix.
Vaccine phòng tiêu chảy cấp Rotarix, vaccine ho gà bạch hầu uốn ván Postrix.
Hay vaccine thủy đậu Varilrix.
Trung tâm tiêm chủng VNVC và GlaxoSmithKline cũng cam kết cùng thực hiện nhiều hoạt động quan trọng.
Như hướng thiết lập chuỗi cung ứng vaccine bền vững, mở rộng độ bao phủ vaccine đến mọi đối tượng.
Đồng thời nâng cao nhận thức của cộng đồng về vai trò của vaccine.
Trong việc bảo vệ sức khỏe bản thân và gia đình.